Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua mùng 5 tháng 5, chương trình nghệ thuật đặc biệt với tên gọi.
Dưới lá cờ quyết thắng đã được tổ chức tại sân hành lễ tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc sắc nằm trong chuỗi hoạt động hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngày 7 tháng 5 năm 1954, ngày 7 tháng 5 năm hai nghìn.
Chương trình được kết nối đến 5 điểm cầu gồm thành phố Điện Biên Phủ, thành phố Hà Nội, tỉnh Thanh Hóa, tỉnh Kon Tum.
Và điểm cầu thành phố Hồ Chí Minh.
Đến dự chương trình có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ, ban ngành, các cựu chiến binh.
Cựu thanh niên sung phong, cựu công an nhân dân, dân công hỏa tuyến, các lực lượng tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Và kháng chiến chống thực dân Pháp cùng các mẹ Việt Nam anh hùng.
Ngay phần mở đầu, chương trình đã gây ấn tượng bằng hoạt cảnh hoành tráng, bộ đội kéo pháo 105 mm.
Những cảnh trượt ngang, cảnh đoàn xe đạp thồ, cảnh đồng bào gùi muối.
Cho bộ đội, bộ đội hành quân kéo pháo nối tiếp nhau và điểm kết là các chiến sĩ phất lá cờ quyết chiến, quyết thắng.
Một điều đặc biệt tại điểm cầu Điện Biên, chương trình nghệ thuật được tổ chức trong khu vực sân hành lễ.
Tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ, đồi D1, nơi mà cách đây 70 năm trước đã diễn ra trận chiến đấu ác liệt.
Của các chiến sĩ Trung đoàn 209, Đại đoàn 312 vào tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ trong đợt tấn công thứ hai của chiến dịch. Xuyên.
Suốt trong chương trình, các đại biểu khán giả đã được thưởng thức những bài thơ, ca khúc hoành tráng về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Các thước phim phóng sự đặc sắc, xen lẫn là những cuộc trò chuyện xúc động cùng các nhân chứng lịch sử tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ 70 năm trước.
Chương trình của chúng ta là tổ chức rất là hoành tráng để ghi nhận lại những cái dấu mốc lịch sử của ông cha chúng ta.
Và cũng là để cho cái lứa tuổi trẻ về sau như chúng tôi.
Chính là chị nên.
Tiếp tục phát huy những cái tính lịch sử của quê hương.
Tôi cảm thấy là rất là vinh dự và tự hào vì thế hệ trước đã hy sinh rất anh dũng để có được ngày hôm nay ạ.
Và là một thế hệ trẻ thì tôi sẽ cố gắng rèn luyện, ra sức học tập và dành hết sức lực của mình cho để xây dựng, cống hiến cho đất nước ạ.
Trong khuôn khổ chương trình, đại biểu và nhân dân còn được chứng kiến 1.000 thiết bị bay drone đủ các màu sắc.
Xếp thành những hình ảnh của quân và dân ta trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Như hình ảnh chiến sĩ Điện Biên với lá cờ chiến thắng tung bay trên nóc hầm tướng Đờ Cát.
Cờ Đảng, cờ Tổ quốc.
Kết thúc chương trình, Dưới lá cờ quyết thắng là bài hát giai điệu Tổ quốc của nhạc sĩ Trần Tiến.
Đã được các ca sĩ ở năm điểm cầu thể hiện.
Lời bài hát thể hiện tình đoàn kết, ca ngợi sức mạnh, chiến thắng của quân và dân ta.
Khát vọng của dân tộc Việt Nam.
Trong tiếng vỗ.
Tay không ngớt của các đại biểu và nhân dân ở năm điểm cầu cũng như khán thính giả truyền hình cả nước.
kết thúc chương trình dưới lá cờ chiến thắng tung bay trên nóc hầm tướng đờ cát